Thưa quý vị, vào dạng sáng nay ngày 12 tháng 7, một người đàn ông đã bất ngờ cầm dao sang các nhà hàng xóm.
Chém một người tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương, trong đó hai người nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Và thông tin ban đầu cho biết là vào khoảng 4 giờ sáng nay, một đối tượng sinh năm 1983.
Chú tại xóm Văn Giang, xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã bất ngờ cầm dao sang các nhà hàng xóm.
Chém một cặp vợ chồng và một người khác trọng thương.
Sau khi vứt dao, đối tượng tiếp tục sang một nhà hàng xóm khác dùng bơm hơi đánh một người phụ nữ bị thương.
Ngay sau khi gây ra vụ việc, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.